Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, chiều nay mùng 8 tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 570 km về phía đông bắc, sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, tức là từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 8.
Trong đêm ngày 8 tháng 10 và ngày 9 tháng 10, áp thấp nhiệt đới được dự báo di chuyển nhanh theo hướng Tây với vận tốc 35 km trên giờ đến chiều ngày 9 tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới cách bờ biển các tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình khoảng 220 km về phía đông. Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, từ 40 đến 50 km trên giờ, giật cấp 8.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, khu vực Biển Đông bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa xuất hiện mưa rào và rông.
Gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, mức độ rủi ro thiên tai đạt cấp độ 3.
Trong 2 đến 3 ngày tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển nhanh theo hướng Tây trách Bắc với vận tốc khoảng 30 km trên giờ.